Trước việc dư luận báo chí phản ứng mức độ vi phạm trong thời gian khai thác cát, sỏi trên sông Bồ tại mỏ cát Khe Băng thuộc thôn Lại Bằng, phường Hương Vân, thị xã Hương Trà của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng giao thông Tuấn Hải gây phản ứng mạnh mẽ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có thông báo kết luận, trong đó giao cho Sở Tài nguyên và Môi trường tiến hành đo đạc, khảo sát, đánh giá hiện trạng mỏ cát Khe Băng của doanh nghiệp Tuấn Hải.
Ngày 9 tháng 5, tổ công tác của Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với phường Hương Vân dùng phương tiện kỹ thuật hiện đại để đo độ sâu nhiều điểm trong và ngoài khu vực mỏ cát Khe Băng.
Tổ công tác đã lắp đặt máy dò dữ liệu trên bờ, màn hình nhận dữ liệu ngay trên thuyền. Chiếc thuyền dùng để đo bằng thủ công của thôn Lại Bằng cũng được cặp một bên và tiến hành đo song song.